các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một tháng giãn cách nghiêm ngặt từ ngày 23 tháng 8. Trước đó, ngày 24 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi ký công văn gửi thủ trưởng xin ý kiến áp dụng quy định riêng về mở cửa nền kinh tế.
Ngày 28 tháng 9, Văn phòng Chính phủ có công văn đề nghị Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thành Long phối hợp với Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Minh Lương.
Nghiên cứu đề xuất áp dụng quy định riêng với việc mở cửa nền kinh tế theo kiến nghị của tp hcm.
Ngày 26 tháng 9, tp hcm có công văn khẩn gửi 22 địa phương đề nghị góp ý dự thảo chỉ thị.
Về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và phục hồi kinh tế xã hội.
Theo dự thảo chỉ thị này, từ giờ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín.
Của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo tinh thần của dự thảo, tp hcm vẫn kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố.
Tuy nhiên, trong nội thành, nhiều hoạt động thương mại, dịch vụ được mở trở lại với điều kiện người tham gia có thẻ xanh covid mười chín.
Và cơ quan đơn vị, cơ sở kinh doanh phải đảm bảo chấp hành bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 trên các lĩnh vực.
Liên tiếp từ ngày 6 tháng 9 tới nay, số ca bệnh nặng phải thở máy và số ca tử vong tại tp hcm có xu hướng giảm dần.
5 ngày vừa qua, số ca nhập viện đều thấp hơn số ca xuất viện.
Những chỉ số này cho thấy tín hiệu tích cực sau gần 5 tháng.
Chống dịch của tp hcm. Tính đến sáng ngày 30 tháng 9, tp hcm ghi nhận hơn 380.000 ca nhiễm nCoV.
Đô thị lớn nhất cả nước đã trải qua hơn 4 tháng giãn cách xã hội theo nhiều cấp độ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.